Trong chiều ngày 30 tháng 5, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ cho biết.
Sáu công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn NT Vina đã phải cấp cứu tối ngày 29 tháng 5, hiện đang dần hồi phục sức khỏe.
Các bác sĩ chẩn đoán cả 6 công nhân này đều bị ngộ độc thực phẩm.
Trước đó khoảng 17 h ngày 29 tháng 5, công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn NT Vina ăn bữa tối tại bếp ăn của công ty.
Sau khoảng một tiếng, nhiều người có biểu hiện bị ngộ độc thực phẩm.
Công ty đã tổ chức sơ cứu và chuyển 6 người có biểu hiện nặng đến bệnh viện để cấp cứu.
Một số người bị nhẹ đã tự về nhà để nghỉ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Ủy ban nhân dân thị xã đã thành lập đoàn công tác đến bếp ăn của công ty để kiểm tra và làm rõ sự việc.
Tại đây, đại diện bếp ăn tập thể đã không trình được giấy phép về đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm cho chủ cơ sở và nhân viên.
Đoàn công tác đã lập biên bản làm việc, lấy mẫu thức ăn lưu để gửi về Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Thọ để xét nghiệm.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.